để việc tiêm vaccine diễn ra thuận lợi an toàn và hiệu quả
đệnh viện công an tỉnh và các cán bộ trại tạm giam đã tổ chức tuyên truyền về nguy cơ dịch bệnh
Viện Công an tỉnh đã có mặt triển khai nhiệm vụ. Trước khi tiêm chủng, các can phạm nhân sẽ được tư vấn, kiểm tra sức khỏe theo các bước từ khai báo y tế đến khám sàng lọc, đo thân nhiệt, huyết áp.

Các cán bộ trại tạm giam đã tổ chức tuyên truyền về nguy cơ dịch bệnh, vận động các can phạm nhân tự nguyện viết cam kết đồng ý tiêm vaccine và thực hiện áp giải can phạm nhân đến nơi tiêm chủng.
Công tác tuyên truyền cho can phạm nhân đăng ký tham gia tiêm theo cái quyền.
Và đảm bảo họ hiểu rõ được cái lợi ích của việc tiêm vaccine là hết sức quan trọng.
Lúc đầu thì một số can phạm nhân chưa hiểu hết được cái lợi ích của việc tiêm vaccine.
Nhưng sau quá trình chúng tôi tuyên truyền, giải thích và hướng dẫn.
Thì hiện nay thì 100% can phạm nhân đăng ký tham gia tiêm vaccine.
Và quá trình thực hiện tiêm thì chúng tôi tuân thủ nghiêm ngặt cái quy trình tiêm.
Của Bộ Y tế chỉ đạo và Sở Y tế và Bệnh viện Công an tỉnh về mặt chuyên môn.
Và một mục tiêu là chúng tôi đảm bảo an ninh an toàn trong suốt quá trình tiêm.
Và đảm bảo tuyệt đối an toàn quá trình tiêm chủng theo quy định.
Quá trình tiêm, 100% can phạm nhân được tiêm chủng theo đúng quy định.
Đảm bảo an ninh trật tự cũng như các yêu cầu về phòng chống dịch.
Đồng thời, Bệnh viện Công an tỉnh Nghệ An cũng đã bố trí nhân viên chịu trách nhiệm theo dõi.
Xử trí các trường hợp phản ứng sau tiêm.
Sẵn sàng các phương tiện cấp cứu tại chỗ.
Trong thời gian dịch này thì em được tiêm thì em cảm thấy yên tâm hơn và cảm ơn sự quan tâm của cán bộ trại tạm giam và các y bác sĩ của trại ạ. Được.

Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 12, Công an thành phố Thanh Hóa phát hiện trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một clip có độ dài gần 4 phút về việc một cô gái bị một nhóm người có hành vi dùng vũ lực và có dấu hiệu làm nhục được cộng đồng mạng chia sẻ gây bức xúc dư luận.
Ngay khi tiếp nhận nguồn tin này, Công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành xác minh và triệu tập chủ shop quần áo đến cơ quan công an xác minh.
Tại đây các đối tượng khai sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo và liên hệ được với hai nữ sinh lấy trộm đồ của shop mình.
Hường đã đánh đập và dùng kéo cắt tóc, cắt áo của nữ sinh tên M và còn yêu cầu M phải khắc phục số tiền 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an.
Do không lo được tiền nên M đã nhắn tin xin lỗi Hường. Tuy nhiên Hường và chồng liên tục nhắn tin đe dọa nữ sinh này.
Ngày 30 tháng 11, gia đình hai cháu M và H đến shop Mai Hường để đưa tiền. Do hoàn cảnh khó khăn nên gia đình cháu H xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng và được Đình Anh đồng ý.
Còn gia đình M do không có tiền nên Mai Hưởng đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ số tiền 10 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, cảnh sát hình sự công an tỉnh cũng vừa triệt xóa thành công một điểm đá gà ăn tiền, bắt giữ 11 đối tượng có liên quan.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 3 tháng 12, qua tin báo của quần chúng nhân dân, cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt.
Quả tang 11 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất trống trên địa bàn ấp Rồng Cha, xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba con gà đá, 13 xe gắn máy, số tiền gần 15 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, sau một thời gian im ắng, thời gian gần đây, tình trạng khai thác cát trái phép lại tái diễn trên sông Cái.
Đoạn chảy qua địa bàn các huyện Khánh Vĩnh, Diên Khánh và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã tăng cường nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn xử lý tình trạng này.
Sông Cái, đoạn chảy qua địa phận huyện Diên Khánh, giáp danh với thành phố Nha Trang.
Những chiếc ghe hút cát được ngụy trang theo kiểu nửa chìm, nửa nổi như thế này để nhằm qua mắt lực lượng chức năng mỗi khi bị kiểm tra.
Tinh vi hơn, các đối tượng còn giấu ghe hút cát trong những con lạch nhỏ, nhiều lau sậy um tùm, che khuất tầm nhìn.
Phải mất nhiều giờ đồng hồ và tăng cường lực lượng, các chiến sĩ công an mới có thể kéo được những chiếc ghe hút cát trái phép này lên bờ để xử lý.

Vị sản xuất xung quanh việc thưởng Tết năm nay, nhiều doanh nghiệp cho biết dù bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh nhưng họ vẫn cố gắng để người lao động có thưởng Tết ít nhất là ở mức như năm ngoái.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp cũng cho biết họ đang làm hết sức mình để tăng năng suất, đảm bảo thu nhập và có thưởng Tết cho người lao động.
Mức thưởng còn tùy thuộc vào doanh thu và hiệu quả sản xuất kinh doanh.